Khu bảo tồn thiên nhiên Phu Canh thuộc huyện vùng cao Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình có diện tích tự nhiên trên 5.000 hectare.
Ngoài chức năng bảo tồn và duy trì nguồn gen động thực vật quý hiếm, rừng đặc dụng Phu Canh còn có chức năng duy trì.
Và phát triển hệ thống rừng phòng hộ sông Đà và góp phần bảo vệ nguồn nước cho nhà máy thủy điện Hòa Bình.
Chính vì thế nên nhiệm vụ quản lý và bảo vệ rừng ở đây là một mục tiêu quan trọng mà các cấp.
Các ngành ở tỉnh Hòa Bình đã và đang thực hiện đạt hiệu quả.
Cách đây gần chục năm, mặc dù đã có lệnh đóng cửa rừng từ lâu, nhưng rừng Phu Canh đã bị các đối tượng chặt phá rừng xâm hại nghiêm trọng.
Mấy chục cây lâu năm các loại có đường kính khoảng 2 mét với khoảng 200 mét khối gỗ đã bị xẻ thịt.
Ngoài 24 đối tượng bị cơ quan kiểm lâm xử lý hành chính, có 63 người bị truy tố trước pháp luật.
Trước đây cái việc khai thác lâm sản.
Của lâm tặc là rất lớn, nhưng mấy năm gần đây thì gần như là không có.
Hiện các đơn vị quản lý rừng đã phối hợp với các ngành, chính quyền địa phương giúp người dân chuyển đổi cơ cấu cây trồng.
Đặc biệt là tư vấn, chấp nối, hỗ trợ cho thanh niên về việc làm ở các khu công nghiệp để nâng cao thu nhập, góp phần nâng cao đời sống cộng đồng.
Từ đó giảm áp lực lên công tác quản lý, bảo vệ rừng tại khu bảo tồn.
Nhiệm vụ của các ban quản lý là ngoài cái việc mà tổ chức.
Để quản lý bảo vệ thì cũng phải là chỉ tham gia cùng với hạt kiểm lâm cơ sở để mà tham mưu cho chính quyền cấp huyện.
Các cấp về cái công tác mà gì nghiên cứu giải quyết cái sinh kế thay thế cho đồng bào.
Với phương châm phòng hơn chống, đẩy mạnh công tác tuyên truyền, giữ rừng phải gắn liền với giải quyết sinh kế.
Thay thế nghề khai thác rừng, bảo đảm cuộc sống ổn định cho người dân là một hướng đi đúng của các cấp, các ngành ở Hòa Bình.
Giúp cho rừng Phu Canh.